sau khi đóng tám triệu đồng ban đầu nhưng mẹ chị không qua khỏi

giám đốc bệnh viện đa khoa quận bình tân cho biết
việc bệnh viện thu phí người bệnh đến điều trị do mắc covid mười chín là sai

Đối tượng ít nguy cơ và những đối tượng là nhiều nguy cơ sẽ là phân vùng riêng để tránh lây nhiễm chéo. Hiện khu cách ly của Bệnh viện Công an Hà Nội có 50 phòng. Mỗi đợt tiếp nhận.
nhà đã có đóng miễn phí cho bệnh nhân trong thời gian vừa qua
thì bệnh viện sẽ chủ động để liên lạc và hoàn trả lại tất cả các chi phí liên quan tới covid mười chín
mà bệnh nhân đã đóng miễn phí cho bệnh viện
tất cả những chi phí liên quan đến bảo hiểm y tế
thì bệnh viện sẽ thực hiện theo đúng quy định của bệnh viện y tế
Cán bộ chiến sĩ Công an Hà Nội đã xuất hiện những cái chùm ca F0 cũng như là F1. Cái số lượng về cách ly tại bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã lên đến con số hàng trăm. Thế thì trước cái tình hình đó thì thực hiện cái ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc Công an thành phố thì bệnh viện.

thì bệnh viện sẽ thực hiện miễn phí bằng ngân sách nhà nước
liên quan đến số ca f cộng đồng tăng trong những ngày vừa qua

chắc chắn không những là những ngày vừa qua mà sắp tới thì cái số ca f này nó cũng sẽ có sự tăng lên

Trường hợp mà nhập cảnh người về từ vùng dịch tham gia trực chốt bảo vệ các vùng xanh, tuần tra kiểm soát, phát hiện.

và khi họ test nhanh ra dương thì họ báo y tế

Thì cái này là một cái tín hiệu vui là chúng ta có thể mà đánh đúng trọng tâm trọng điểm và bóc tách F0 cho nó một cách chắc chắn nhất. Cái thứ hai, người dân lúc này thì họ cũng có nhiều thông tin và họ tự tìm các nguồn test nhanh để họ test, và khi họ test nhanh ra dương thì họ báo y tế. Thì cái này cũng là một cái cơ sở để mà cái số lượng F0 trong cộng đồng nó tăng. Có một cái nguyên nhân thứ ba nữa là thì trong thời gian vừa qua thì cũng có, như chúng ta cũng thấy cái việc mà tuân thủ giãn cách thì.
Để hỗ trợ điều trị F tại nhà, Sở Y tế tp hcm sẽ thành lập các trạm y tế lưu động.
Tiếp tục quản lý hỗ trợ.
Tư vấn f tại nhà, đảm bảo không có f trở nặng chưa được xử lý kịp thời.
Mỗi trạm y tế di động sẽ quản lý 50 đến 100 f, cơ cấu gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng và ba tình nguyện viên.
Với trang thiết bị y tế thiết yếu gồm bình oxy, máy đo nồng độ oxy, thuốc men, kit xét nghiệm v v.
Hiện nay thành phố đã chuẩn bị 400 trạm y tế di động hỗ trợ f tại nhà.
Và trong thời gian tới sẽ tăng lên 1.000 trạm.
Trước tình trạng quá tải trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thành lập 312 tổ phản ứng nhanh để cấp cứu F0 tại nhà.
Đồng thời hỗ trợ về y tế cho các trường hợp khẩn cấp.
Sau một tuần triển khai thì lực lượng này đã phát huy hiệu quả trong việc cứu chữa người bệnh.
Đây là hai chiếc xe gắn máy được tổ phản ứng nhanh về y tế của Ủy ban Nhân dân phường Trung Mỹ Tây.
Quận 12, tp hcm hoán cải để phù hợp với công tác cấp cứu hỗ trợ y tế cho người bệnh.
Đặc biệt là những người bị mắc Covid-19 đang điều trị tại nhà.
Trên xe được trang bị bình oxy, máy đo SPO2, đo huyết áp và thuốc dùng trong trường hợp khẩn cấp.
Dễ dàng di chuyển đến từng nhà dân.
Nhằm kịp thời cứu chữa những trường hợp mà bệnh nhân nặng.
Có triệu chứng do Covid như là khó thở, sốt cao mà không có kịp thời được tới bệnh viện.
Thì Ủy ban nhân phường phối hợp với trạm y tế phường và các nhân viên y tế thành lập cái đội phản ứng nhanh.
Gồm có 8 thành viên.
Thực hiện thì tất cả các bệnh nhân đều phải hỗ trợ, không có hạn chế.
Ví dụ có những bệnh nhân là bị vì Covid nên xảy ra là khó thở hoặc là các cái triệu chứng khác.
Hoặc những bệnh nhân có bệnh nền cao hoặc là hiện nay do tuổi già thì không đi được đến bệnh viện thì đều được hỗ trợ.
Việc thành lập các tổ phản ứng nhanh ở phường xã thị trấn nhằm đảm bảo kịp thời tiếp cận và hỗ trợ chăm sóc.
Khi F cách ly tại nhà có dấu hiệu chuyển nặng.
Khi F có triệu chứng chuyển bệnh sẽ gọi cấp cứu 115 và tổ phản ứng nhanh tại địa phương.
Thành viên tổ phản ứng nhanh đều có để số điện thoại được đăng tải trên trang mạng của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố và các quận huyện.
Khi mà thành lập cái tổ phản ứng nhanh, mục đích là để cứu sống người bệnh ngay lập tức, nhanh nhất có thể.
Thì đội phản ứng nhanh của tôi thì gồm có 8 người, gồm có là lực lượng y tế, sinh viên tình nguyện và lực lượng tổ phản ứng nhanh của phường.
Khi có tình trạng cấp cứu, bệnh nhân yêu cầu nhờ hỗ trợ y tế về cấp cứu thì lực lượng sẽ tổ chức chạy xuống tại tận nhà.
Thì di chuyển bằng xe máy cơ động hay là cái xe để di chuyển xuống tại nơi.
Bởi vì thành phố mình có nhiều con hẻm nhỏ, xe lớn không thể vào kịp, nên là mình ưu tiên là thường bệnh nhân do Covid là siêu hấp cho thiếu oxy là nhiều nhất.
Nên thành ra là mình mới thiết kế chiếc xe này để đi vào tận con hẻm nhỏ và đem bình oxy cơ động đến cho bệnh.
Nhân và thăm khám cho bệnh nhân và cho bệnh nhân xử trí là cho bệnh nhân được thở oxy ngay.
Sau đó thì bệnh nhân ổn định thì mình sẽ chuyển viện.
Ngoài nhiệm vụ cấp cứu, tổ phản ứng nhanh còn phục vụ lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 và vận chuyển F đi cách ly kịp thời đảm bảo an toàn.
Đối mặt với những khó khăn nguy hiểm khi phải tiếp xúc với các ca dương tính Covid-19 và thời gian không cố định.
Tuy nhiên, thành viên của tổ phản ứng nhanh đã nỗ lực hết mình để cứu chữa người bệnh.
Qua thực tế thì đi hỗ trợ thì thấy cũng lo sợ cái dịch bệnh này rất là phức tạp và lây lan rất là nhanh.
Trường hợp mà có một ca dương tính mà ở trong tổ thì anh em cũng sợ và cũng lo lắng.
Nhưng mà cũng vận động cái anh.
Anh em trong tổ.
Cũng hết sức bình tĩnh, đừng có hoang mang quá, mình về mình tự chữa, là mình ăn uống đầy đủ chế độ.
Đầu tiên mình phải ứng dụng Zalo, mình xem xét bệnh nhân này đó thì gọi lên thì mình sẽ đánh giá.
Nếu bệnh nhân mà không có Zalo mình đi trực tiếp luôn. Đó, mình thà mà đi nhầm còn hơn bỏ sót.
Tức là bệnh nhân là có khó thở là mình xuống mình kiểm tra, nhưng mà mình vẫn ưu tiên là vì mình giảm bớt cái con số cuộc gọi, mình sẽ đánh giá bệnh nhân qua cái Zalo đã.
Thứ nhất là qua Zalo mình gọi mình nhìn thấy sắc thái của bệnh nhân thì theo chuyên môn thì đó thì người ta có khó thở, có tím môi, có thở nhanh.
Thì mình đều nhìn qua Zalo mình thấy được bệnh nhân thở nhanh và thở gấp, có tình trạng suy hô hấp.
Hoặc người nhà có máy đo SpO2, người ta đo trực tiếp cho mình xem là cái tình trạng SpO2, nồng độ oxy trong máu của bệnh nhân nó.
Hạ thấp thì mình phải hỗ trợ ngay.
Trong tình hình mà dịch rất là căng thẳng và phức tạp.
Bệnh viện thì y tế cũng rất là quá tải, cho nên giờ F0 là bắt đầu cũng tình trạng là chữa bệnh tại nhà.
Cho nên người dân rất là lo lắng và cần trong giai đoạn mà lo lắng đó là cần có đội phản ứng nhanh.
Để có gì là người dân liên hệ kịp thời trong những lúc khó khăn.
Trong bối cảnh các ca F trong cộng đồng còn nhiều và hệ thống bệnh viện của thành phố đang quá tải.
Thì đội phản ứng nhanh với cơ bản trang thiết bị y tế đã góp phần kịp thời cứu tính mạng của nhiều người.
Chỉ riêng ở phường Trung Mỹ Tây, gần một tuần qua, tổ này đã kịp thời sơ cấp cứu chui lên bệnh viện tuyến trên 11 trường hợp.
Trong đó có cả các ca f.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế đăng ký mua vaccine phòng Covid-19.
Từ nguồn ngân sách của tỉnh, nguồn kinh phí hỗ trợ của các tổ chức cá nhân với số lượng khoảng 800.000 liều trong năm 2021.
Đến nay, Lâm Đồng đã ghi nhận 206 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp mắc Covid 19 trên địa bàn tỉnh chủ yếu liên quan đến lái xe, phụ xe vận chuyển hàng hóa đường dài.
Từ đó đã làm lây lan dịch đến các nhà máy sản xuất và tiếp tục lây lan trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến các hoạt động cũng như phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để chủ động và giảm bớt gánh nặng cho ngân sách trung ương, tỉnh Lâm Đồng đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Y tế xem xét để tỉnh Lâm Đồng đăng ký mua vaccine từ nguồn ngân sách tỉnh.
Nguồn kinh phí hỗ trợ của các tổ chức cá nhân và các nguồn vốn hợp pháp khác với số lượng khoảng 800.000 liều.
Trong năm 2021 nhằm tạo miễn dịch cộng đồng, thiết lập vùng xanh an toàn trong phòng chống dịch.
Chính sách chống dịch cách ly xã hội kéo dài khiến cho nhiều kế hoạch kết đôi chưa thành hiện thực.
Đặc biệt là với người lao động Việt Nam ở nước ngoài.
Dự đoán là các chuyến bay hồi hương chưa có sớm, không ít cặp đôi đã chọn.
Chủ động tổ chức lễ cưới online để tìm hạnh phúc nhỏ nơi xứ người.
Đám cưới xa nhà của cặp đôi Đăng Khoa, Phương Thảo tại Hàn Quốc mới đây là một điển hình.
Hai bạn trẻ Đăng Khoa và Phương Thảo đã có khoảng 4 năm làm việc tại Hàn Quốc.
Tại một thành phố khá sôi động giáp thủ đô Seoul.
Đã nhiều lần lên kế hoạch trở về Việt Nam để có một lễ cưới trọn vẹn.
Song 2 năm qua, các chuyến bay càng trở nên khó khăn hơn vì chính sách phòng chống Covid-19.

tết ta cũng không về được
Giờ tính Trung thu về thì thấy tình hình chắc Trung thu cũng không về được.
Thế là hai đứa mới ngồi bàn lại tính là thôi.
Bây giờ mình có đợi đi chăng nữa thì cũng chả biết tới bao giờ.
vì cũng đã lúc còn muốn cưới thì mình muốn cưới thôi

Hôn lễ giản dị tổ chức lúc 7 giờ 30 phút sáng giờ Hàn Quốc, tức 5 giờ 30 phút sáng giờ Việt Nam, với đại diện người thân của hai vợ chồng.
Người chủ hôn cũng là thầy giáo tiếng Hàn tại đây. Mâm cưới đơn sơ song lại là sự chuẩn bị kỳ công để giống nhất với phong tục người Việt Nam.

người chú hôn của là thầy giáo tiếng hàn tại đây mâm cưới đơn sơ xong lại sẽ chuẩn bị kỳ công đầy giống nhất với phong tục người việt nam
nhưng mà rất là may mắn kiểu như bạn bè cũng thương á

tụi nó vô ngồi nó coi phôi gửi comment vừa có kiểu chụp hình vừa lại kiểu nó hơi dễ thương á

ở việt nam mình thì đàn cưới là sôi gất đúng không

Làn sóng thứ tư của Covid-19 tại Việt Nam có mức độ nguy hiểm cao nhất và cũng là thời gian áp dụng giãn cách xã hội lâu nhất.
Những đám hỏi đám cưới qua màn hình như thế này là bất đắc dĩ với không ít gia đình.
Song với họ, niềm hạnh phúc nhỏ.
Của thành viên gia đình còn mạnh khỏe còn được gắn kết với nhau.
Trở thành biểu tượng cho hy vọng gieo những mầm sống mới sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có quyết định thành lập tổ công tác liên ngành.
Để tăng cường phối hợp xử lý các vấn đề khó khăn và vướng mắc.
Nhằm thúc đẩy tiến độ dự án đầu tư tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Tổ công tác liên ngành tập trung làm việc ít nhất một buổi một tuần.
Để phối hợp xử lý các vấn đề khó khăn, vướng mắc liên quan đến việc triển khai thực hiện đầu tư xây dựng tuyến metro Nhổn ga Hà Nội.
Các thành viên tổ công tác liên ngành hoạt động theo chế độ kiêm nhiệm, tổ trưởng tổ công tác phân công nhiệm vụ cho các thành viên.
Tổ công tác liên ngành tự giải thể sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Dự án tuyến metro số 3 Nhổn ga Hà Nội dự kiến sẽ khai thác đoạn trên cao vào đầu năm 2022, sau đó sẽ đưa đoạn ngầm vào khai thác.
Hiện 8 trên 10 đoàn tàu của tuyến đã về Việt Nam, dự án cũng đã chạy tàu liên động.
Để xây dựng các kịch bản ứng phó cấp bách, thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi hỗ trợ công tác chống dịch.
Việc làm này là cần thiết nhưng trên tinh thần thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Từ khi được cấp phép hoạt động, hơn 200 xe taxi Mai Linh được phân bổ đều tại các quận, huyện nội thành trong thành phố Hà Nội và các điểm ưu tiên tại các bệnh viện lớn.
Thời gian rảnh rỗi, anh Luyện thường kiểm tra lại công tác phòng dịch, đặc biệt là gia cố lại vách ngăn phòng chống dịch.
Công ty làm là mình tránh dịch để tránh cái mùi, cái bọt bắn lên trước lái xe. Làm này thì nói chung là lái xe đi làm yên tâm hơn ạ.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu, thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi, gồm các hãng Mai Linh, G7, Taxi Group, mỗi đơn vị dự phòng từ 100 đến 150 xe tham gia hoạt động.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, đội ngũ lái xe cũng đã được đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid-19. Đây là một trong những biện pháp để đảm bảo an toàn, giúp đội ngũ lái xe yên tâm hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
Khi tiêm phòng cho đội ngũ lái xe đảm bảo an toàn cho cái hành khách cũng như là mọi người.
Trong cái thời gian thực hiện giãn cách xã hội và để mọi người được yên tâm, và chúng tôi cũng mong muốn rằng cái đại dịch này chúng ta sẽ đẩy lùi và làm sao để trở lại cuộc sống.
Để cho cái đội ngũ lái xe taxi này sẽ được đảm bảo và có công ăn việc làm ổn định hơn.
Trong bối cảnh rất là thiếu phương tiện xe cấp cứu để vận chuyển những người bệnh.

Huy động một số lượng xe taxi nhất định để phục vụ công tác này.
Cũng là điều cần thiết, nhưng trong trường hợp đó, thứ nhất phải đảm bảo người lái xe là người đã được tiêm chủng dù chỉ là một mũi.
Thứ hai, không có bệnh nền. Với những biện pháp tuân thủ nghiêm ngặt như vậy.
Thì việc vận chuyển sử dụng taxi để vận chuyển người bệnh mới có thể vừa đáp ứng nhu cầu vận chuyển bệnh nhân mà vừa đảm bảo an toàn cho.

Hành khách được đề nghị thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch, khuyến khích khách hàng hạn chế sử dụng tiền mặt, thanh toán trực tuyến qua thẻ để giảm thiểu việc tiếp xúc, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.

69/2021 NDCP về cải tạo xây dựng lại nhà trung cư.
Trong đó đã quy định rõ nhà trung cư thuộc diện phải phá rỡ để xây dựng lại.
Phương án bồi thường hỗ trợ hay là tái định cư.
Những quy định cụ thể này được kỳ vọng sẽ thúc đẩy quá trình cải tạo, xây dựng lại trung cư cũ.
Tháo gỡ được những nút thắt bế tắc lâu nay, dẫn đến việc Hà Nội mới chỉ cải tạo được khoảng 32 trên tổng số gần 1.600 chung cư cũ.
Hơn 10 năm làm tổ trưởng tổ dân phố, cũng là 10 năm ròng rã, ông Tiếp đi vận động người dân tại chung cư này.
Xuống cấp, sập sệ và rột nát.
Người dân thì mỗi ngày đều lo lắng với sự an nguy của bản thân và gia đình.
Thế nhưng họ cũng đành lực bất tòng tâm vì theo quy định cũ, tỷ lệ đồng thuận phải đạt 100%.
Thì các trung cư này mới được cải tạo.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành nghị định mới về việc cải tạo xây dựng các trung cư cũ.
Trong đó điểm đáng chú ý là tiêu chí chỉ cần 70% tỷ lệ đồng thuận.
Tuy nhiên, người trực tiếp làm công tác vận động vẫn cho rằng tỷ lệ này còn quá cao.
Với cái nhà này hiện giờ đạt suy soát 72% là rất cao rồi đấy.
Chứ còn nhiều nơi có khi chỉ đến dưới 50 thôi chứ không để được hơn đâu.
Cái giá trị từng vị trí một để họ ở nó khác nhau.
Có thể những nơi có những nơi mà đất họ đẹp, họ được hy vọng chắc chắn được tái định cư thì họ sẽ đạt đồng thuận rất cao.
Còn có những nơi mà ở khu sâu bên trong thì người ta có khi chỉ năm mấy phần trăm thôi.
Mà theo tôi nghĩ là đa số đi hỏi vận động thì bà con chỉ đạt 50 55% hết cỡ.
Khó vận động lắm, bởi vì họ đắn đo suy nghĩ về vấn đề tài sản nhà người ta.
Nếu đã xuống cấp thì đa số là nhân dân muốn làm lại chứ ai muốn là chống đối đâu.
Nhưng mà có một ít số người là người ta sửa chữa lại, người ta không muốn cái số đền bù nó ít quá, người ta muốn thêm ấy.
Nhưng mà chủ đầu tư người ta không đủ, người ta chỉ có mức người ta ra như thế, được thì là người ta tiến hành.
Thế thôi, thì mắc mớ có một ít số người thôi nhưng mà thấy lại cũng hoãn nốt.
Vị trí khác nhau thì giá thành cũng khác nhau.
Những hộ tầng trên.
Tỷ lệ đồng thuận đạt rất cao.
Đơn giản vì căn hộ của họ chỉ là nơi ở và họ không còn muốn sống trong một căn hộ tồi tàn như thế này nữa.
Thế nhưng các hộ tầng 1, khi mà họ vẫn đang kinh doanh buôn bán, cùng phần diện tích lấn chiếm được bao năm qua, thì chả ai lại muốn bỏ phần lợi ích của mình cả.
Không tạo được sự đồng thuận của 70% không phải là do nghị định, mà do cách đối thoại chúng ta không thay đổi.
Chúng ta đối thoại chủ quan một chiều.
Nặng về cái lợi ích cho chủ đầu tư.
Do vậy là cái người mà chủ tài sản liên quan là dân cư đó, họ chưa đồng thuận. Cái trở ngại lớn nhất đấy là lòng tin.
Chúng ta biết rằng là có 1.500 cái chung cư và có các cái chung cư ban đầu là được triển khai rất là nhanh.
Cái A3 và A6 Giảng Võ là chỉ trong vòng 2 năm là liên tiếp nhau để có thể xây dựng được.
Nhưng mà mỗi một cái dự án chung cư thì nó lại.
Thể hiện là không, anh không khẳng định được cái niềm tin mà anh lại quay ra là coi đó là những cái lợi ích của những người thực hiện và làm cho cái lợi ích của chính các cái cư dân ở trong khu vực đó bị ảnh hưởng. Cho nên cái chung cư tiếp theo.
Tại khu Giảng Võ là thất bại hoàn toàn, 15 năm mới không thực hiện được.
Câu chuyện hài hòa lợi ích giữa các bên vẫn đang là bài toán khó hiện nay.
Các chuyên gia nhấn mạnh, chỉ khi nào có lời giải cho bài toán này thì công tác cải tạo trung cư cũ nát mới thực sự được đẩy mạnh.
Chứ tỷ lệ.
Đồng thuận 70% mới chỉ gỡ khó cho một bộ phận trong tổng số 2.500 trung cư cũ nát trên cả nước.
Thưa quý vị, tạm gác lại bao lo toan gánh nặng con cái gia đình.
Thời gian qua đã có không ít những bóng hồng công an nhân dân xông pha vào tâm dịch, tăng cường về cơ sở, ngày đêm bám địa bàn với quyết tâm.
đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Vâng, và trong chuyên mục Sống đẹp ngày hôm nay, xin được chia sẻ đến quý vị và các bạn câu chuyện về những người phụ nữ công an nhân dân can trường, quả cảm.
Họ đã và đang xây dựng nên lá chắn phòng chống dịch hiệu quả từ cơ sở.
Hiện nay, trên địa bàn các phường xã tại Đà Nẵng đều có yếu tố dịch tễ hay vùng cách ly y tế.
Áp lực công việc rất lớn khiến lực lượng tuyến đầu luôn trong tình trạng quá tải.
Nhận thấy khó khăn chồng chất.
Hội phụ nữ đã phát động phong trào kêu gọi phụ nữ công an toàn thành phố xung phong về cơ sở hỗ trợ chống dịch.
Trung tá Hà Thị Hồng Phương là một tấm gương đi đầu trong công tác này.
Thật ra chúng tôi rất là khó khăn trong cái việc sắp xếp cái thời gian trong công tác cũng như là cái sinh hoạt trong gia đình.
Tuy nhiên là tất cả hội viên phụ nữ chúng tôi đều đoàn kết, chung tay một lòng.
Mọi cái khó khăn đó và cũng luôn chia sẻ yêu thương, chung tay phòng chống dịch.
Với đặc thù của một chiến sĩ cảnh sát giao thông, liên tục làm việc dưới thời tiết nắng nóng đã không còn xa lạ với Thượng úy Phạm Thị Vân Giang.
Trong bối cảnh dịch bệnh, nhiệm vụ của Thượng úy Giang không phải điều tiết hướng dẫn giao thông đơn thuần mà là kiểm soát từng người khi lưu thông qua chốt.
Mỗi ngày họ phải tiếp xúc với rất nhiều người.
Nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh luôn hiện hữu.
Bởi thực tế tại Đà Nẵng đã có trường hợp cán bộ chiến sĩ công an nhiễm Covid-19 trong quá trình trực chốt. Đối với một cán bộ chiến sĩ nữ thì cũng là một thử thách không nhỏ. Và tuy nhiên là để mà hướng đến cái mục tiêu chung.
Của thành phố là chúng ta sẽ cố gắng dập dịch trong thời gian sớm nhất. Thì tất cả cán bộ chiến sĩ ở đây cũng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công việc để mà cũng như là thực hiện tốt các thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Thực ra là khi mà mình đi làm việc như vậy này thì sau lưng mình thì vẫn còn có gia đình, mà đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Mỗi lực lượng, mỗi địa bàn đều gắn với trọng trách nhiệm vụ riêng.
Với những bóng hồng tại đơn vị cơ sở là những đêm dài triền miên chiến đấu với dịch bệnh.
Họ sẵn sàng lao vào tâm dịch, cùng ăn, cùng ở, cùng đồng hành với nhân dân.
Cơ sở mới thấy là cái nỗi vất vả của cơ sở, không những chúng tôi trực ngày, trực đêm, tuần tra, kiểm soát, truy vết tất cả các công việc về phòng chống dịch.
Hầu như các anh em ở địa phương làm công tác đó là đi đầu.
Và trong đó là chỉ huy lại càng phải làm gương, nghĩa là vững tâm, vững tin.
Thì các anh em cán bộ chiến sĩ mới chiến đấu hết mình.
Dịch bệnh rồi sẽ đi qua.
Nhưng dấu ấn về người chiến sĩ công an ở tuyến đầu đã không ngại khó.
Ngại khổ, chấp nhận hy sinh, lao vào tâm dịch và chiến đấu bằng trái tim quả cảm, can trường sẽ còn mãi trong lòng nhân dân.